Mặc dù gặp không ít khó khăn trong thực hiện công tác tuyển chọn và gọi công dân nhập ngũ.
Theo thông tư số 148 năm 2018 của Bộ trưởng Bộ Quốc phòng tại các địa phương trên địa bàn quân khu 4.
Nhưng với sự vào cuộc quyết liệt của cả hệ thống chính trị nên chất lượng thanh niên trúng tuyển bảo đảm chỉ tiêu và chất lượng.
Và trong không khí của những ngày đầu xuân năm mới, với tư thế và tinh thần vững vàng.
Thanh niên trên địa bàn quân khu 4 đã sẵn sàng chuẩn bị lên đường nhập ngũ để cống hiến sức trẻ của mình cho Tổ quốc.
Những ngày đầu xuân mới, gia đình thanh niên Võ Tôn Anh ở xã Hưng Long, huyện Hưng Nguyên, Nghệ An.
Luôn tràn ngập niềm vui vì được cấp ủy, chính quyền và bà con lối xóm đến chia sẻ niềm vui chuẩn bị lên đường nhập ngũ.
Là con trai cả trong gia đình, có bố là thương binh hạng 399.
Năm 2017, Võ Tuấn Anh tốt nghiệp trường Đại học Nông nghiệp 1 và đã có việc làm ở Hà Nội.
Nhưng khi có lệnh gọi nhập ngũ, Võ Tôn Anh sẵn sàng lên đường bảo vệ Tổ quốc.
khi nhận được lệnh gọi nhập ngũ
Gọi nghĩa vụ quân sự thì em đã gác lại mọi chuyện để mình tham gia nghĩa vụ một cách tốt nhất.
Góp một phần nhỏ để bảo vệ Tổ quốc cũng như là rèn luyện, học tập trong môi trường quân đội.
Để sau này em có hành trang trong cuộc sống cũng như là trong công việc.
Tốt nghiệp ngành cơ khí của trường cao đẳng nghề số 4, thanh niên Phan Hữu Trí ở xã Thạch Bằng.
huyện Lộc Hà, tỉnh Hà Tĩnh đã có việc làm, thu nhập ổn định tại một xưởng cơ khí ở địa phương.
Nhưng khi có lệnh gọi nhập ngũ, gia đình Phan Hữu Trí đã động viên con trai mình tạm gác lại tất cả mọi việc để bước vào môi trường quân ngũ.
Cháu đã được khám và trúng tuyển vào Quân đội Nhân dân Việt Nam, gia đình, bố mẹ và các em về động viên cháu.
Là đi để vào cái môi trường quân đội phục vụ công tác tốt và để cái tiếng gọi thiêng liêng của Tổ quốc.
Và sau này về là vào cái môi trường quân đội là có rèn luyện cháu trưởng thành và có một cái bước phát triển xa.
Để rồi sau này xuất ngũ về.
Cũng là một con người tốt.
Để động viên, khích lệ thanh niên trúng tuyển tự tin, yên tâm phấn khởi, sẵn sàng lên đường nhập ngũ.
Những ngày đầu xuân Kỷ Hợi 2019, các địa phương trên địa bàn quân khu đã tổ chức sôi nổi các hoạt động giao lưu văn nghệ.
Gặp gỡ, nói chuyện truyền thống, đẩy mạnh hoạt động thăm hỏi, động viên, tặng quà cho thanh niên và gia đình có thanh niên trúng tuyển.
Lên đường làm nhiệm vụ bảo vệ Tổ quốc.
Trong quá trình triển khai thực hiện có nhiều khó khăn, nhưng chúng tôi đã làm tốt cái công tác hậu phương quân đội.
Tỉnh cũng đã có quà cho 500.000 có một em, và huyện cũng như thế, huyện có 500.000 nữa.
Đương nhiên trong hội đồng chúng tôi đã phân công, cũng đã giao trách nhiệm cho cấp ủy chính quyền các xã.
Thường xuyên quan tâm tuyên truyền vận động các gia đình đó và các em đó thực hiện tốt cái luật nghĩa vụ quân sự.
Vì vậy các em được phấn khởi lên đường.
Trong không khí mừng Đảng Quang Vinh, mừng Xuân Kỷ Hợi, trên mọi miền quê ở quân khu 4.
Mọi công tác chuẩn bị cho lễ giao nhận quân năm 2019 đã được các địa phương tập trung hoàn thành.
Cho ngày hội tòng quân đầu năm diễn ra trang trọng đầy ý nghĩa.
Cho 11 thanh niên tự tin, quyết tâm vững chắc tay súng để bảo vệ vững chắc Tổ quốc trong thời kỳ mới.